Sau thời gian theo dõi và nắm bắt hoạt động thu gom hàng tại khu vực biên giới thuộc thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, ngày 22 tháng 8, lực lượng chức năng đã thực hiện các quyết định khám xét đối với 5 xe hàng.
Mang biển kiểm soát 14N 2012, 99B 00576, 14B 00779, 14L 1277.
Tại thời điểm khám xét, năm lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Liên quan đến lô hàng đang vận chuyển trên xe.
Tất cả 5 xe hàng sau đó được yêu cầu di chuyển về thành phố Hưng Yên để tiến hành kiểm đếm.
Qua quá trình kiểm đếm, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lạc cực lớn cất giấu trong các hầm hàng.
Được chốt bằng chốt sắt rất tinh vi ở các hướng và các vị trí che khuất khác nhau để tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Các mặt hàng gồm mỹ phẩm các loại, đồ chơi trẻ em, quần áo, thiết bị điện, gạch men, máy tính, phụ kiện điện thoại, xe đạp điện.
Tất cả do nước ngoài sản xuất.
Ước tính trị giá toàn bộ hàng hóa vi phạm của 5 xe ô tô nêu trên khoảng trên 1 tỷ đồng.
Hiện tại 5 xe ô tô và toàn bộ hàng hóa đang bị tạm giữ tại thành phố Hưng Yên để tiếp tục điều tra làm rõ.